Bước vào tháng 8, các đợt nắng nóng đã giảm bớt tính khắc nghiệt và không còn kéo dài quá nhiều ngày.
Thay vào đó là các hệ thống gây mưa sẽ xuất hiện nhiều hơn tại miền Bắc.
Do hoạt động của rãnh mây rông kết hợp với vùng hội tụ gió lên đến mực 5.000.
Dự báo trong ngày mai, khu vực Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông nhiều nơi.
Chiều tối và đêm sẽ xuất hiện mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, kèm theo sấm sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 30 đến 33 độ.
Sang đến ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 8, mưa giảm nhanh, chỉ còn rải rác về chiều tối tại khu vực vùng núi.
Nhiệt độ cũng tăng trở lại, ban ngày nắng nóng.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai cũng có mưa rào và rông nhiều nơi.
Chiều tối và đêm sẽ xuất hiện mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to kèm theo sấm sét và gió giật mạnh.
Thời tiết mát mẻ với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Hai ngày tiếp theo mưa sẽ giảm dần trên khu vực, đồng thời nhiệt độ cũng tăng dần, xuất hiện nắng nóng nhẹ.
Chuyển sang các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Tại các tỉnh Thanh Hóa đến Nghệ An, trong ngày mai có nắng gián đoạn, mưa rào và rông rải rác về chiều tối.
Nên nhiệt độ tại đây sẽ không vượt quá ngưỡng 35 độ.
Các khu vực khác không mưa, có nắng nóng đến nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất là 36 ba mươi tám độ.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, mưa dứt tại phía Bắc và nắng nóng gay gắt sẽ xảy ra trên toàn khu vực.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Có nắng nóng gai gắt ở phần phía nam khu vực với nhiệt độ cao nhất là 36 ba mươi tám độ.
Phía Bắc chỉ còn nắng nóng nhẹ với nhiệt độ không quá 36 độ.
Lui xuống phía Nam, khu vực Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên cả 3 ngày tới khu vực tiếp tục có mưa rào và rải rác có rông về chiều tối.
Cục bộ có điểm lượng mưa khá.
Vào ban ngày nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 28 đến 31 độ và tăng nhẹ trong ngày mùng 3 và mùng 4.
Nam Bộ cũng duy trì thời tiết ngày nắng, chiều tối có mưa rông trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 30 ba mươi ba độ và tăng lên mức 31 ba mươi bốn độ trong 2 ngày sau đó.